Xin kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất.
Trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Vừa rồi là những thông tin đáng chú ý sẽ có trong bản tin trưa 12 tháng 10 của chúng tôi.
Thưa quý vị, trước tình huống thiên tai nguy hiểm liên tiếp, khi nguy cơ bão chồng bão, lũ chồng lũ.
Trong khi dịch bệnh COVID-19 vẫn còn phức tạp ở một số địa phương.
Nhiều người dân đang di chuyển từ các tỉnh phía Nam ra phía Bắc.
Qua khu vực có nguy cơ bị ảnh hưởng bởi bão, lũ, ngập lụt, sạt lở đất.
Bộ Công an đã chỉ đạo các đơn vị địa phương triển khai kịp thời, quyết liệt, hiệu quả.
Các biện pháp ứng phó với thiên tai, dịch bệnh, bảo đảm an ninh trật tự.
và an toàn về người, tài sản cho nhân dân.
Theo đó, địa phương cần tập trung vào các nội dung.
Thứ nhất, thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác ứng phó thiên tai.
Trong bối cảnh dịch bệnh covid mười chín.
Trọng tâm là công điện số 1323 trên cd gạch tờ tờ g.
Ngày 10 tháng 10 năm 2021 của Thủ tướng Chính phủ.
Về chủ động ứng phó với bão mưa lũ.
Kế hoạch số 351 trên KH gạch bờ cờ A.
Ngày 26 tháng 8 năm 2021 của Bộ Công an.
Về thực hiện nhiệm vụ phòng chống thiên tai.
Của lực lượng công an nhân dân trong bối cảnh dịch bệnh covid mười chín.
Thứ hai, phối hợp chặt chẽ với các ngành.
Các lực lượng kịp thời sơ tán nhân dân khỏi những nơi sung yếu.
Nguy hiểm, nhất là ở khu vực ven biển.
Những nơi có nguy cơ xảy ra lũ ống, lũ quét, sạt lở đất.
Khuyến cáo người dân hạn chế di chuyển qua vùng bị ảnh hưởng bởi mưa, bão.
Nhất là người dân đang di chuyển.
Có ý định di chuyển từ các tỉnh phía Nam ra phía Bắc.
Hỗ trợ phương tiện lương thực, thực phẩm, xăng dầu.
Và triển khai phương án đưa người dân đến nơi tránh bão mưa lũ an toàn.
Thứ ba, theo dõi sát diễn biến mưa bão.
Để triển khai ngay các phương án kế hoạch, lực lượng, phương tiện.
và điều kiện ứng phó, bảo đảm phát huy vai trò sung kích.
Tuyến đầu của lực lượng công an nhân dân trên mặt trận phòng chống thiên tai dịch bệnh.
Và hành động theo đúng phương châm lúc dân cần, lúc dân khó có công an.
Đồng thời triển khai quyết liệt các mặt.
Công tác bảo đảm an ninh trật tự trong bối cảnh thiên tai, dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Theo chỉ đạo của đồng chí Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Các phương án kế hoạch của Bộ Công an về bảo đảm an ninh trật tự.
An toàn xã hội trong và sau dịch bệnh covid mười chín.
Thứ tư, chủ động các phương án phòng chống thiên tai dịch bệnh.
Trong chính cơ quan đơn vị công an, bảo đảm an toàn về tính mạng sức khỏe.
Cho các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ phòng chống thiên tai dịch bệnh.
và an toàn trụ sở, tài liệu, trang thiết bị làm việc.
Các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân.
Chủ động về trang thiết bị nhu yếu phẩm phục vụ công tác phòng chống thiên tai.
Và duy trì hoạt động thường xuyên của công an các đơn vị địa phương.
Nhu cầu sinh hoạt tại các cơ sở giam giữ do Bộ Công an, công an các địa phương quản lý.
Nhất là tại các địa bàn có mưa lớn dễ bị chia cắt, xảy ra lũ, lũ quét, sạt lở đất.
Thứ năm, bố trí lực lượng kiểm soát hướng dẫn phân luồng giao thông.
Nhất là qua các ngầm tràn, khu vực ngập sâu, nước chảy xiết.
Khu vực có nguy cơ xảy ra sạt lở đất, kiên quyết không cho người và phương tiện lưu thông.
Khi chưa đảm bảo an toàn, phân luồng hướng dẫn giao thông thông suốt.
Phục vụ lưu thông hàng hóa di chuyển của người dân và công tác chi viện.
Cho các đơn vị địa bàn bị ảnh hưởng nặng nề bởi mưa bão.
Thứ sáu, tiếp tục phát huy vai trò trách nhiệm của lực lượng công an cấp xã.
Trong ứng phó với thiên tai kết hợp với công tác phòng chống dịch.
Theo đúng tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Nhất là trong công tác nắm hộ, nắm người, tuyên truyền, vận động nhân dân phòng tránh thiên tai.
Di dời sơ tán người ra khỏi khu vực nguy hiểm, nơi không đảm bảo an toàn.
Tham gia tìm kiếm cứu nạn cứu hộ, giúp nhân dân khắc phục hậu quả.
Thiệt hại do thiên tai, giải quyết các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự.
Ngay từ đầu và tại cơ sở.
Thứ bảy, các đơn vị chức năng của bộ sẵn sàng lực lượng, phương tiện, vật tư, kinh phí.
Để kịp thời chi viện cho các địa phương trong trường hợp bị ảnh hưởng nặng nề do thiên tai.
Có phương án bảo đảm thông tin liên lạc phục vụ công tác chỉ huy.
Điều hành trong ứng phó với thiên tai, tổ chức tìm kiếm cứu nạn.
Phát huy mối quan hệ phối hợp giữa lực lượng công an nhân dân với các ngành.
Các lực lượng chức năng trong công tác phòng chống thiên tai dịch bệnh.
Thứ tám, kịp thời thông tin về hình ảnh hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Trong phòng chống dịch thiên tai dịch bệnh.
Tổ chức trực ban trực chỉ huy bảo đảm quân số sẵn sàng triển khai các nhiệm vụ.
Bảo đảm an ninh trật tự và công tác phòng chống thiên tai dịch bệnh. Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin trưa của chúng tôi ngày hôm nay. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.